xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Vào khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 9, đối tượng này đã thực hiện một vụ trộm xe máy tại một nhà nghỉ thuộc khu phố 10, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Khi bị trộm thì chiếc xe máy này có cắm sẵn chìa khóa, không người trông giữ.
Đến ngày hôm sau thì Thương đem xe đi tiêu thụ thì bị công an huyện Phú Quốc phát hiện, bắt giữ cùng tang vật.
Trước đó, Trần Văn Thương còn thực hiện 5 vụ trộm với 5 chiếc xe máy khác trên địa bàn huyện Phú Quốc với tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngay từ đầu năm thì Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có yêu cầu đối với 24 quận huyện và các sở ngành liên quan.
Không để tình trạng kinh doanh giết mổ gia cầm trái phép tồn tại trên địa bàn thành phố là chỉ đạo nhằm tránh bùng phát dịch cúm Ah5N1.
Và đảm bảo vệ sinh môi trường an toàn thực phẩm.
Mặc dù vậy thì việc mua bán gia cầm sống trái phép vẫn diễn ra tràn lan trong thời gian qua.
Và càng diễn biến phức tạp hơn ở thời điểm cuối năm khi mà nhu cầu tiêu thụ gia cầm tăng mạnh.
Tình hình mua bán gia cầm sống và giết mổ gia cầm trái phép đang có chiều hướng nở rộ tại tp hcm.
Theo thống kê, hiện còn tồn tại hơn 300 điểm tại 20 quận huyện, nhất là vùng ven, ngoại thành.
Tại các chợ nhỏ lẻ, chợ tự phát, các khu vực đông công nhân lao động.
Tại những nơi này, gà vịt được nhốt và giết mổ tại chỗ, chất thải, nước thải tràn lan, nhếch nhác.
Đã không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, còn gây ô nhiễm môi trường.
Ngành nông nghiệp, cơ quan thú y và các lực lượng chức năng của tp hcm.
Đã tăng cường kiểm tra xử lý, thế nhưng vẫn chưa thể giải quyết dứt điểm.
Chỉ có đội trật tự đô thị và một số anh em phối hợp đi thực hiện.
Do đó cái việc thu gom, thu giữ nó rất là khó. Lực lượng có thể là nó manh động và có thể chống đối.
Xử lý khi đủ lực lượng để mình chúng ta thu giữ thôi.
Tuy nhiên khi lực lượng rút thì họ cũng lại tràn trở ra.
Hiện đang thời điểm cuối năm.
Thị trường tiêu thụ gia cầm dần tăng.
Cũng là lúc tình trạng kinh doanh gia cầm trái phép càng gia tăng.
Từ mua bán trên lòng lề đường tới kinh doanh lưu động trên các phương tiện lưu thông.
Để bảo đảm an toàn, sức khỏe, bên cạnh công tác kiểm tra xử lý quyết liệt của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng cũng cần lưu ý lựa chọn gia cầm đã được kiểm dịch khi mua bán sử dụng. Tiếp theo chương trình là phần tin quốc tế. Thưa quý vị, Liên Hợp Quốc vừa
Tiếng cảnh báo Israel đã phá hủy chiếm giữ một số khu vực ở bờ Tây và Đông Jerusalem.
Khiến cho người Palestine bị ảnh hưởng và buộc phải di rời.
Theo văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Trong 2 tuần qua, Israel đã phá hủy, chiếm giữ 52 ngôi nhà của người Palestine ở bờ Tây và Đông Jerusalem.
Khiến 860 người bị ảnh hưởng và 67 người phải di rời.
Về phần mình, chính quyền Palestine đã hoan nghênh những công bố trong báo cáo mới nhất của OCHA.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao.
Palestine nêu rõ việc Israel leo thang chiếm giữ, phá rỡ nhà cửa của người Palestine.
Đã cấu thành một tội ác chống lại loài người mà thế giới vẫn đang tiếp tục bỏ qua.
Một số nhà khoa học thuộc Hội Thiên văn học Mỹ cho biết.
Một tiểu hành tinh có tên là Apophis có khả năng là sẽ va chạm vào trái đất vào năm 2068.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA đã đưa tên hành tinh này vào danh sách cần phải chú ý quan sát.
Apophis là một trong những tiểu hành tinh nguy hiểm.
Nhất đối với trái đất, được phát hiện năm 2004, khối thiên thạch dài 370 mét này nằm trong danh sách chú ý của NASA.
Các nhà khoa học mong sẽ không có vụ va chạm nào xảy ra khi nó bay gần trái đất vào năm 2029.
Nhưng khả năng xảy ra va chạm là không nhỏ vào năm 2068.
Các nhà khoa học của NASA cho rằng nên nghiên cứu chi tiết về tiểu hành tinh Apophis khi nó bay gần trái đất năm 2029.
Để xác định chính xác khả năng tiếp cận trái đất của nó vào năm 2068.
Kích cỡ của tiểu hành tinh này có thể gây ra một vụ nổ lớn hơn một quả.
Bom nguyên tử.
Các sinh viên Hà Lan đã tạo ra một chiếc ô tô chạy hoàn toàn bằng điện và làm hoàn toàn bằng rác phế thải.
Gồm chai lọ nhựa tái chế cũng như là rác thải sinh hoạt của các hộ gia đình.
Chiếc ô tô thể thao hai chỗ ngồi màu vàng sáng được nhóm sinh viên sáng chế thuộc trường Đại học Kỹ thuật Eindhoven.
Đặt tên là Luca có thể đạt vận tốc 90 km một giờ và chạy tối đa được 220 km nếu được sạc điện đầy.
Chất liệu nhựa cứng như TV cũ, đồ chơi, đồ gia.
Dụng trong bếp đã được dùng làm nguyên liệu để chế tạo thân xe ô tô.
Còn đệm ghế ngồi làm bằng sơ dừa và lông ngựa.
Nhóm 22 sinh viên kỹ thuật đã thiết kế nên chiếc ô tô trong 18 tháng.
Nhằm chứng minh rằng rác thải vẫn còn rất nhiều giá trị nếu biết khai thác.
Vào cuối tuần qua, chính quyền Kashmir của Ấn Độ đã tổ chức lễ hội đạp xe trên tuyết.
Và các sự kiện thể thao mạo hiểm khác tại thị trấn du lịch Gulmarg của phần lãnh thổ liên bang này.
Lễ hội đạp xe trên tuyết được tổ chức trong khuôn khổ các sự kiện vào ngày quốc tế vùng núi của Ấn Độ.
Nhằm mục đích kích cầu du lịch mạo hiểm và du lịch mùa đông ở khu vực đang gặp khó khăn.
Gulmarg luôn là điểm đến trượt tuyết nổi tiếng ở Ấn Độ vì phong cảnh rất đẹp.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ Ấn Độ thu hồi quy chế đặc biệt của Jammu và Kashmir.
Và áp dụng lệnh giới nghiêm kéo dài, ngành du lịch ở bang này vẫn đang cố gắng phục hồi. Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo ngày hôm nay là bài viết Hoạt động công đoàn, dấu ấn người đồng hành được đăng tải trên báo Nhân dân. Năm 2020 là một năm đầy thách thức với cả nước nói.